Bản tin dịch COVID-19 ngày 7 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết tính từ 17 h ngày 6 tháng 10 đến 17 h ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.150 ca nhiễm mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.147 ca ghi nhận trong nước, giảm 209 ca so với ngày trước đó.
Tại 43 tỉnh thành phố. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh giảm 230 ca, Trà Vinh giảm 31 ca, Bình Thuận giảm 28 ca.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là một.
Một bốn trăm linh hai ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 758.488 ca. Trong ngày 6.
Tháng 10 có 1.086.638 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là bốn mươi chín hai trăm năm mươi bốn chín trăm hai mươi năm liều